các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhưng đã bị tổ công tác kịp thời áp sát, tiến hành kiểm tra hành chính.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe có 8 bánh màu trắng nghi là heroin.
Khai thác nóng tại hiện trường, bước đầu lái xe và người đi cùng khai nhận.
Đang trên đường vận chuyển 8 bánh heroin đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hình ảnh và thông tin chi tiết về vụ việc này sẽ được chúng tôi.
Chuyển đến quý vị và các bạn trong các bản tin sau.